Tin mới nhất về cơn bão số 8.
Vào hồi 10 giờ ngày 12 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 118,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 720 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, từ 90 đến 120 km trên giờ, giật cấp 13.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 350 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 25 đến 30 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 10 giờ ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 19,0 độ Vĩ Bắc, 112,0 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 140 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, từ 100 đến 120 km trên giờ, giật cấp 14.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
từ chiều mai ngày mười ba tháng mười đến ngày mười một tháng mười vị trí tâm bão ở khoảng một trăm hai mươi km trên giờ giật cấp mười bốn
Ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị có mưa to, có nơi mưa rất to, khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa rất to.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Từ ngày 15 tháng 10, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới.
Nên ở khu vực Bắc và Trung Trung Bộ có khả năng xảy ra mưa to đến rất to.